Thông tin cập nhật về tình hình cơn bão số 10. Hồi 7 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16.
Độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển Đông Nam quần đảo Hoàng Sa. Sức gió mạnh nhất.
Ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13, cảnh báo từ ngày 15.
Đến ngày 17 tháng 9, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ tại các tỉnh Hòa Bình.
Sơn La, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và mạnh lên.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12.
Cấp 13, 115 đến 150 km trên giờ, giật cấp 15.
Cảnh báo gió mạnh sóng lớn trên biển, từ chiều nay ngày 14 tháng 9, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm đảo Cồn Cỏ, Cù Lao Chàm, Lý Sơn, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, đêm gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Gần sáng và ngày mai 15 tháng 9 tăng lên cấp 10, cấp 11, vùng gần bão đi qua cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Biển động dữ dội, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4. Sóng vùng gần tâm bão cao 10 m, vùng ven bờ 5 đến 6 m.
Ven biển từ Hải Phòng.
Đến Quảng Bình, nước dâng do bão có khả năng cao 1 mét, riêng khu vực ven biển Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khoảng 2 mét.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ sáng mai ngày 15 tháng 9, trên đất liền ven biển các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quảng Bình, Quảng Trị có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, đến trưa và chiều tăng lên cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua cấp 11.
Cấp 12, giật cấp 15, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4. Các khu vực sâu hơn trong đất liền có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Cảnh báo mưa lớn, từ nay đến hết đêm mai 15 tháng 9, ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Nghệ An có mưa to đến rất to.